Ngày 4 tháng 6 tại thành phố Tuyên Quang, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Vụ Thể thao Thành tích K1.
Tổng cục Thể dục Thể thao tổ chức khai mạc giải vô địch trẻ vật cổ điển, vật tự do toàn quốc năm.
Tham gia giải vật cổ điển, vật tự do toàn quốc năm 2019 có 350 vận động viên đến từ 21 tỉnh thành ngành trong cả nước.
Các vận động viên thi đấu ở hai nội dung vật cổ điển và vật tự do ở hai lứa tuổi từ 14 đến 15 và lứa tuổi từ 16 đến 17.
Giải vô địch trẻ vật cổ điển, vật tự do toàn quốc năm 2019 được tổ chức nhằm thúc đẩy phát triển các môn thể thao nói chung.
Và phong trào tập luyện môn vật trong thanh thiếu niên nói riêng, đồng thời phát hiện và bồi dưỡng các tài năng thể thao trẻ.
Tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm giữa các vận động viên trong cả nước, tạo mối quan hệ và sự đoàn kết, hợp tác gắn bó giữa các địa phương.
Giải vô địch trẻ vật cổ điển, vật tự do toàn quốc năm 2019 sẽ diễn ra đến hết ngày 12 tháng 6.